Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Bộ Công an về việc phối hợp chỉ đạo tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2021.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các tỉnh phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh và các sở giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi với các nhiệm vụ cụ thể sau đây.
Về công tác ra đề thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đề nghị Bộ Công an bố trí lực lượng cảnh sát bảo vệ vòng ngoài khu vực cách ly triển khai công tác ra đề thi.
Và cử cán bộ an ninh phối hợp với cán bộ bảo vệ của Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp bảo vệ vòng trong khu vực ra đề thi.
Về công tác in sao đề thi của các sở giáo dục và đào tạo, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh phối hợp với các sở giáo dục và đào tạo đảm bảo an ninh an toàn cho công tác in sao đề thi, bố trí lực lượng bảo vệ 3 vòng độc lập khu vực in sao đề thi.
Về công tác vận chuyển đề thi, đề nghị Bộ Công an cử cán bộ an ninh cùng cán bộ của Bộ Giáo dục và Đào tạo tham gia vận chuyển đề thi từ nơi ra đề thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo đến các hội đồng thi để in sao đề thi.
Về công tác coi thi và chấm thi, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh theo yêu cầu của Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh và đề nghị của các hội đồng thi bố trí đủ lực lượng để tổ chức công tác bảo vệ nhằm đảm bảo trật tự an toàn cho các điểm thi và các địa điểm chấm thi phúc khảo.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cần phối hợp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ và Công an các tỉnh phối hợp chặt chẽ với các sở giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp, phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời mọi hành vi tiêu cực hoặc tung tin thất thiệt gây hoang mang dư luận, góp phần bảo đảm kỷ cương và công bằng trong kỳ thi và công tác tuyển sinh năm 2021. Với công tác đảm bảo an toàn giao thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh theo yêu cầu của Ban chỉ đạo cấp tỉnh và đề nghị của các hội đồng thi bố trí đủ lực lượng để giữ gìn.
Trật tự an toàn giao thông, kịp thời giải tỏa ùn tắc giao thông tại các thành phố, thị xã, các địa phương có tổ chức thi.